Tối ngày hôm qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Yên đã ra quyết định hủy hai điểm thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2021.
Ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tỉnh Đồng Tháp dừng một điểm thi vì liên quan đến dịch COVID-19.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Phú Yên, có 151 thí sinh và 15 cán bộ làm công tác thi nghi bị mắc COVID-19.
Trong đó điểm thi trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo có 100 thí sinh, trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai 39 thí sinh.
Trường Trung học cơ sở Trường Trinh 6 thí sinh, trường Trung học phổ thông Nguyễn Trãi 3 thí sinh và 3 điểm thi khác mỗi điểm có một thí sinh.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Yên đã ra quyết định hủy hai điểm thi tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Minh Khai.
Và trường Trung học cơ sở Trần Hưng Đạo, đồng thời thu nhận toàn bộ đề thi, hồ sơ thi tại hai điểm thi nêu trên.
Về bàn giao lại cho ban in sao để thi để bảo quản theo chế độ mật đúng quy định.
Đối với thí sinh có kết quả xét nghiệm nghi mắc COVID-19, các thí sinh này sẽ tham dự.
Kỳ thi đợt 2. Còn tại Đồng Tháp thì tối ngày hôm qua, Ban chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông tỉnh.
Đã dừng điểm thi trường Trung học phổ thông Lấp Vò 3 kể từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 8 tháng 7, có 257 thí sinh dự thi.
Sau khi phát hiện có thí sinh dương tính qua test nhanh, bài thi môn văn và môn toán mà các thí sinh đã làm.
Trong ngày bảy tháng 7 sẽ được niêm phong và khử khuẩn.